Ngày 17 tháng 3, thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đã trao quyết định bổ nhiệm ông Nguyễn Đức Hiển giữ chức Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu trao quyết định, đồng chí Nguyễn Văn Bình mong muốn đồng chí Nguyễn Đức Hiển.
Sẽ phát huy tốt năng lực, phẩm chất, trí tuệ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Cùng tập thể Ban Kinh tế Trung ương hoàn thành tốt nhiệm vụ được Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư giao.
Đồng chí Nguyễn Đức Hiển sinh ngày 8 tháng 3 năm 1977, quê quán tại xã Đại Đồng.
Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có nhiều năm làm công tác tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại Ban Kinh tế Trung ương đã kinh qua các chức vụ.